Thưa quý vị khán giả, hiện nay khoảng 1/3 số bệnh nhân ung thư khi được khám phát hiện.
Bệnh còn ở giai đoạn tại chỗ, chưa có di căn xa nên có thể chỉ cần điều trị bằng các phương pháp tại chỗ.
Tại vùng như là phẫu thuật hay tia xạ.
Nhưng khoảng 2 phần 3 số bệnh nhân ung thư khi phát hiện thì đã ở giai đoạn muộn.
Đã có di căn xa hay khả nghi đã có di căn tiềm tàng, gọi là vi di căn, mà trên lâm sàng chưa thấy được.
Những trường hợp này cần có những phương pháp điều trị toàn thân.
Đó là điều trị hóa chất, điều trị nội tiết và cả điều trị miễn dịch.
Vậy những phương pháp này được áp dụng như thế nào?
Ngay sau đây, chuyên gia y tế của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp về vấn đề này.
Hiện nay thì có phương pháp mới trong điều trị ung thư, đó là liệu pháp toàn thân.
Vậy thì bác sĩ có thể giải thích rõ về liệu pháp này được áp dụng như thế nào ạ?
Trong cái điều trị bệnh ung bướu thì người ta chia ra làm ba cái nhóm chính.
Thứ nhất là phương pháp điều trị tại chỗ, tại vùng thì có là phương pháp phẫu thuật.
Thứ hai là cái phương pháp gọi là phương pháp xạ trị.
Và thứ ba là các cái phương pháp điều trị toàn thân.
Tức là gì? Phương pháp điều trị toàn thân là sử dụng các cái thuốc, các cái hóa chất.
Và đi vào trong cơ thể và thường là theo con đường máu và theo tuần hoàn.
Đi khắp nơi.
Trong cơ thể và sẽ tìm ra tất cả ngóc ngách của các cái nơi ẩn trú các tế bào ung thư.
Để điều trị, để tiêu diệt các cái tế bào ung thư thì gọi là phương pháp điều trị toàn thân.
Thế cái phương pháp điều trị toàn thân thì gồm các cái nhóm chính.
Thứ nhất là các phương pháp điều trị về hóa trị.
Thì cái này là phương pháp rất là kinh điển, ra đời mấy chục năm nay rồi.
Và vẫn giữ một vai trò quan trọng trong điều trị bệnh ung bướu.
Thứ hai đó là cái phương pháp điều trị nội tiết.
Thì do các cái tế bào ung thư xuất phát từ các cái tuyến nội tiết.
Vẫn còn nhạy cảm với các cái thuốc nội tiết trong điều trị bệnh trong ung thư.
Cho nên người ta đã dùng các cái thuốc để ức chế nội tiết.
Và do vậy cũng ức chế cái sự phát triển của tế bào ung thư.
Thì cái này được ứng dụng nhiều trong những trường hợp ung thư như ung thư vú.
Ung thư tuyến tiền liệt.
Thứ ba là cái nhóm thuốc điều trị nhắm trúng đích.
Đó là các cái thuốc mà tác động vào các cái đích trên bề mặt.
Hoặc là trong tế bào ung thư.
Đó tác động rất là đặc hiệu.
Do vậy nó sẽ có cái ức chế cái sự nhân lên, sự phát triển.
Sự xâm lấn và di căn của các tế bào ung thư.
Và thứ tư đó là cái nhóm về điều trị miễn dịch.
Trong ung thư thì cái nhóm này gồm hai cái nhóm chính.
Thứ nhất là cái nhóm điều trị miễn dịch.
Một cách thụ động thì chúng ta thường hay nhắc đến các cái thuốc kháng thể đơn dòng truyền vào.
Hoặc là các cái thuốc mà ức chế các cái điểm kiểm soát miễn dịch.
Gọi là checkpoint inhibitors.
Đó là cái phương pháp mà dùng các cái thuốc để giúp cho gì các tế bào có thẩm quyền miễn dịch của cơ thể.
Nhận biết được rằng đây là tế bào ung thư cần phải tiêu diệt.
Đó, thì cái phương pháp này đã được giải thưởng Nobel về y học năm 2018.
Về cho hai nhà khoa học người Mỹ và người Nhật Bản đã phát minh ra cái phương pháp này.
Và cái thứ hai trong cái điều trị miễn dịch đó là cái phương pháp miễn dịch chủ động, tức là sử dụng các cái.
Thì chúng ta đều biết rằng thông thường các cái vaccine thì người ta hay nói đến cái việc phòng bệnh.
Tuy nhiên rằng vaccine cũng được sử dụng trong điều trị ung thư với cái cơ chế là điều trị bệnh.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về ưu điểm của liệu pháp toàn thân so với các phương pháp điều trị khác ạ?
Ban đầu thì tế bào ung thư thường xuất phát tại một vị trí và sau đó sẽ xâm lấn sang các cơ quan xung quanh.
Và có thể tiến hành và di căn đến các cái cơ quan khác xa, gọi là di căn xa.
Thế thì điều trị ung thư thì phải điều trị thường là phải phối hợp giữa nhiều các phương pháp với nhau.
Và cái điều trị toàn thân này nó đi theo thường theo các cái dòng tuần hoàn, đi khắp nơi trong cơ thể.
Và truy tìm tận ngóc ngách các tế bào ung thư.
Và chúng ta biết một đặc điểm của bệnh ung thư đó là gì?
Đó là sự tái phát và đặc biệt là sự di căn xa. Chúng.
Nếu chúng ta chỉ khu trú vào cái việc điều trị tại chỗ thì nhiều khi bệnh đã di căn đến một cơ quan khác, đến một nơi khác rồi.
Chính vì vậy cái liệu pháp toàn thân này có thể nói cái bệnh ung thư có được giải quyết triệt để hay không.
Nhất là đối với bệnh ung thư đã không còn ở giai đoạn sớm nữa thì cái phương pháp điều trị toàn thân này đó là một cái phương pháp cứu cánh.
Và hy vọng rằng trong tương lai sẽ có nhiều các cái thuốc mới.
Các cái thế hệ mới, các cái phương pháp mới của cái liệu pháp toàn thân này ra đời.
Và thì cái điều trị ung thư mới có thể được dứt điểm.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Và hy vọng là với những thông tin mà bác sĩ vừa chia sẻ thì người dân sẽ hiểu hơn về liệu pháp toàn thân trong điều trị ung thư ạ.
Với vai trò phòng chống và điều trị các căn bệnh ung thư, khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh luôn cập nhật các phác đồ điều trị mới theo hướng dẫn điều trị quốc tế.
Đồng thời sử dụng những trang thiết bị hiện đại bậc nhất, các loại thuốc mới lưu hành để áp dụng chữa trị cho bệnh nhân.
Bằng cách phối hợp nhiều phương pháp phẫu thuật, hóa trị, liệu pháp nội tiết, liệu pháp trúng đích và miễn dịch.
Ghép tế bào gốc vào tủy xương, sử dụng các loại thuốc mới lưu hành, thuốc trúng đích, thuốc miễn dịch.
Cập nhật và ứng dụng những tiến bộ về sinh học phân tử nhằm cá thể hóa, tăng hiệu quả điều trị và cải thiện chất lượng sống cho người bệnh.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.